Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp ông Ngờ Keng Hoi.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc điều hành Tập đoàn Bảo hiểm AIA.
Đánh giá cao sự tham gia của AIA vào thị trường trái phiếu chính phủ của Việt Nam.
với các kỳ hạn dài như 20 năm tới 30 năm. Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng.
Khi tập đoàn đã có sự phát triển tốt đẹp trong những năm qua và cho biết thị trường bảo hiểm nhân thọ.
Của Việt Nam, đồng thời mong muốn không phải chỉ có vốn của chi nhánh AAA tại Việt Nam.
Mà còn là các nguồn vốn của tập đoàn tham gia đầu tư vào trái phiếu chính phủ của Việt Nam.
Đề nghị AIA tham gia thị trường chứng khoán phái sinh của Việt Nam vừa được khai trương.
Với một loạt các giải pháp cơ cấu lại thị trường tài chính, ngân hàng, thoái vốn nhà nước.
Tại các doanh nghiệp của chính phủ Việt Nam, Phó Thủ tướng cho rằng AIA sẽ có nhiều cơ hội.
Để đẩy mạnh và mở rộng đầu tư tài chính tại Việt Nam.
Ông Keng Hoi bày tỏ AIA đánh giá cao nỗ lực cải thiện môi trường.
Đầu tư kinh doanh của chính phủ Việt Nam trong những năm qua.
Và nhận định Việt Nam là thị trường còn nhiều tiềm năng để đầu tư tài chính.
Chủ tịch AIA cho biết tập đoàn sẽ tiếp tục đầu tư vào trái phiếu chính phủ dài hạn tại Việt Nam.
Và tập trung vào lĩnh vực bảo hiểm nhân thọ, phục vụ cho nhu cầu lâu dài của người dân.